Hướng tới kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ.
Ban Chi ủy Báo bóng đá và Đảng ủy Lữ đoàn 147 Hải quân đã tổ chức ký kết công tác.
Phối hợp tuyên truyền về biển đảo. Trong những năm gần đây, giữa hai đơn vị đã có rất nhiều.
Hoạt động sôi nổi, trở thành cầu nối thiết thực, góp phần gắn kết tinh thần trách nhiệm.
Và tình yêu của mọi tầng lớp nhân dân ở đất liền với biển đảo.
Trong 3 năm trở lại đây, đã có hàng trăm lượt tin, bài, ảnh, phóng sự phản ánh.
Về tình hình đời sống, sản xuất, ý chí kiên cường anh dũng của các cán bộ chiến sĩ.
Nhân dân vùng biển đảo Việt Nam nói chung và Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ nói riêng.
Được đăng trên báo Bóng đá. Hàng năm, bên cạnh công tác định hướng tuyên truyền.
Thông tin báo chí về biển, Ban Chi ủy báo Bóng đá thường xuyên tổ chức các đoàn công tác.
Đi giao lưu văn hóa văn nghệ, làm việc tại Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân, Lữ đoàn 147 Hải quân.
Nhằm tạo mối quan hệ chặt chẽ, gắn bó sâu sắc trong công tác phối hợp tuyên truyền biển đảo.
Trên cả nước hiện nay, nhiều đơn vị đã ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền về biển đảo.
Với Đảng ủy Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ và có nhiều hoạt động thiết thực cụ thể hướng về biển đảo.
Tất cả luôn dành tình cảm, sự quan tâm đặc biệt đối với cán bộ chiến sĩ hải quân đang làm nhiệm vụ ngoài biển đảo. Thông qua những cái buổi kết nghĩa, những buổi giao lưu như thế này thì góp một cái phần rất là quan trọng.
Giúp tất cả các thành viên của bóng đá hiểu rõ hơn về trách nhiệm của mình đối với lại việc giữ gìn chủ quyền biển đảo và thềm lục địa của Tổ quốc trong giai đoạn hiện nay.
Qua buổi kết nghĩa này là qua cái việc quan tâm của cả nước, nhưng để cả nước biết được.
Thì rất mong các báo thường xuyên tuyên truyền để cho nhân dân cả nước thấy rõ tầm vinh dự, trách nhiệm.
Mà những cái nỗi khó khăn của lực lượng hải quân Việt Nam.
Và qua đó để chúng tôi càng thêm tin tưởng, yêu biển đảo hơn để bảo vệ chủ quyền biển đảo, bảo vệ nhân dân.
Thời gian tới, Ban Chi ủy báo Bóng đá sẽ tiếp tục gắn kết.
Phối hợp chặt chẽ với Đảng ủy Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ.
Thực hiện tốt những nội dung đã ký kết, tích cực đổi mới nội dung, phương thức tuyên truyền về biển đảo.
Nâng cao nhận thức, tình cảm, trách nhiệm của nhân dân cả nước đối với các cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân đang làm nhiệm vụ phát triển kinh tế và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2030.